Bảo đã bỏ trốn về sinh sống tại huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận cho đến ngày bị bắt.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Bạc Liêu vừa bắt quả tang 17 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Các đối tượng bị bắt quả tang khi đang chơi đá gà tại khu đất trống thuộc ấp Trà Khứa, xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 con gà chống đá, 13 xe gắn máy, 16 điện thoại di động, số tiền 25 triệu 840 nghìn đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Sáng nay tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án buôn lậu và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với bị cáo Nguyễn Thế Dũng sinh năm 1955, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí Đồng Tháp.
Cùng các đồng phạm đã kết thúc với những bản án nghiêm khắc dành cho các bị cáo.
Ngoài Nguyễn Thế Dũng, trong vụ án này có 13 bị cáo liên quan, trong đó có 3 bị cáo nguyên là cán bộ Cục Hải quan Quảng Ninh.
Tại phiên tòa, hầu hết các bị cáo đều quanh co chối tội.
Tuy nhiên, căn cứ tài liệu chứng cứ hồ sơ vụ án và qua tranh tụng, hội đồng xét xử khẳng định có đủ cơ sở kết luận.
Từ cuối năm 2011 đến tháng 7 năm 2012, lợi dụng chính sách tạm nhập tái xuất hàng hóa của nhà nước.
Bị cáo Nguyễn Thế Dũng cùng các đồng phạm buôn lậu lượng dầu trị giá trên 168 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước về tiền thuế các loại là hơn 22 tỷ đồng.
Trên cơ sở phân tích hành vi phạm tội của các bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt 10 bị cáo.
Mức án từ 14 tháng đến 19 năm tù giam, trong đó Nguyễn Thế Dũng và Trương Hữu Có nhận mức án là 19 năm tù giam.
Tuyên phạt từ 15 tháng đến 3 năm nhưng cho hưởng án treo đối với hai bị cáo, phạt cảnh cáo hai bị cáo.
Ngoài ra, một số bị cáo còn chịu các hình phạt bổ sung khác theo quy định của pháp luật.
Một vụ rút ruột xăng dầu với quy mô lớn được các tài xế xe bồn thực hiện trên đường vận chuyển từ Đà Nẵng lên các tỉnh Tây Nguyên.
Hai tài xế xe bồn Huỳnh Đức Hùng và Nguyễn Văn Lâm đang bị điều tra về hành vi rút trộm xăng.
Liên quan đến vụ việc này, Công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa triệu tập Lương Thị Kim Thảo, Tăng Thị Xuân Lài để làm rõ hành vi mua bán xăng dầu trái phép.
Tài xế Hùng bị bắt quả tang vào chiều ngày 4 tháng 1 khi đang rút hơn 100 lít xăng từ xe bồn để bán cho Thảo.
Cùng thời điểm này, tài xế Lâm cũng rút 200 lít xăng bán cho Lài.
Kết quả kiểm tra kho chứa của Thảo, công an phát hiện khoảng 6.000 lít xăng dầu đang cất trữ trong thùng phi và can nhựa.
Ngoài ra còn có hơn 5 lít xăng dầu khác cất trữ tại bãi đất trống cạnh nhà Thảo.
Theo kết quả điều tra ban đầu cho biết, các tài xế vận chuyển xe bồn từ công ty xăng dầu khu vực 5 ở thành phố Đà Nẵng.
Trên đường vận chuyển xăng dầu lên Tây Nguyên, cụ thể là ở các tỉnh Gia Lai, Con Tum.
Thì ghé lại địa điểm đã hẹn ở huyện Đại Lộc để rút ruột. Thưa quý vị.
Kg thịt bê, thỏ, đầu và chân đuôi dê đã bốc mùi hôi thối là tang vật thu giữ được.
Khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở giết mổ gia súc ở hẻm 112 Phan Đình Phùng.
Phường Tây Sơn, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai. Do.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số thực phẩm trên.
Ông Khương khai nhận số thực phẩm này được ông thu gom tại nhiều lò mổ trên địa bàn thành phố Pleiku.
Để vận chuyển vào tp hcm tiêu thụ.
Mặc dù không có giấy phép kinh doanh nhưng cơ sở này vẫn ngang nhiên hoạt động giết mổ và thu gom thực phẩm.
Được biết trước đó, cơ sở này đã bị công an thành phố Pleiku phát hiện, xử phạt hành chính hơn 20 triệu đồng.
Vì không có giấy phép kinh doanh, giấy cam kết bảo vệ môi trường.
Chủ cơ sở đã ký cam kết không tái phạm.
Vào chiều ngày hôm qua, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành tiêu hủy trên 540 con gà.
Do nhiễm virus cúm AH5N6 tại xã Tịnh Trà, huyện Sơn Tịnh.
Đàn gà 1.000 con 75 ngày tuổi, trọng lượng 1,5 cân một con của gia đình ông Phan Thanh Vũ.
Thôn Trà Bình, xã Tịnh Trà xuất hiện tình trạng chết hàng loạt từ ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Khi thấy gia cầm của gia đình chết lác đác.
Ông Vũ nghĩ là do thời tiết chuyển mùa nên đã tự dùng thuốc để chữa cho đàn gà.
Mà không thông báo tình hình cho cán bộ thú y.
Qua quá trình kiểm tra nắm tình hình, cơ quan thú y phát hiện thấy sự việc trên.
Nên đã lấy mẫu bệnh phẩm gửi về cơ quan thú y vùng 4 để xét nghiệm.
Và cho kết quả dương tính với virus cúm AH5N6. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi các chương trình của chúng tôi.